Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 13 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra và chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đề nghị truy tố cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng cùng đồng phạm về những sai phạm có liên quan đến.
Phan Trí Dũng, nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương, bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Nguyễn Hữu Tín, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng 7 đồng phạm bị đề nghị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Theo kết luận điều tra, tháng 8 năm 2007, Vũ Huy Hoàng được bổ nhiệm giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Lãnh đạo và quản lý toàn diện các mặt công tác của Bộ Công Thương.
Chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ và Quốc hội về quản lý ngành công thương.
Thực hiện quyền, trách nhiệm, nghĩa vụ của chủ sở hữu nhà nước đối với doanh nghiệp nhà nước và vốn nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp khác.
Trong đó có Tổng công ty Sabeco.
Mặc dù biết khu đất số 2, 4, 6 Hai Bà Trưng đã được sắp xếp giao cho Tổng công ty Sabeco là doanh nghiệp nhà nước thuộc Bộ Công Thương.
Vốn nhà nước chiếm 89,59% để quản lý, sử dụng, đầu tư, xây dựng khách sạn 6 sao, trung tâm thương mại.
Trung tâm hội nghị, hội thảo và văn phòng cho thuê và không được thành lập pháp nhân mới.
Nhưng ông Vũ Huy Hoàng vẫn chấp thuận chủ trương, chỉ đạo để bộ phận quản lý vốn nhà nước tại Tổng công ty Sabeco.
Triển khai thực hiện việc liên doanh liên kết thành lập công ty Sabeco Pearl trái với quy định số 86/2010 QĐ-TTg để đầu tư dự án.
Căn cứ ý kiến phê duyệt chỉ đạo của bị can Vũ Huy Hoàng, bị can Hồ Thị Kim Thoa.
Ông Phan Đăng Tuất, Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã ký công văn số 374.
Kèm theo các văn bản chấp thuận của Bộ Công Thương, đề nghị Ubnd tp Hồ Chí Minh chấp thuận cho công ty Sabeco Pearl.
Được làm chủ đầu tư dự án, thực hiện nghĩa vụ tài chính và chuyển quyền sử dụng đất từ Tổng công ty Sabeco sang công ty Sabeco Pearl.
Từ đó các sở ngành thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tham mưu cho bị can Nguyễn Hữu Tín ký ban hành quyết định số 3186 QD UBND.
Cho công ty Sabeco Pearl thuê đất trái các quy định pháp luật.
Ngay sau khi công ty Sabeco Pearl được làm chủ đầu tư, được chuyển quyền sử dụng đất vào tháng 6 năm 2015.
Mặc dù chưa triển khai hoạt động gì, nhưng đến tháng 2 năm 2016, lợi dụng chủ trương thoái vốn của chính phủ.
Và sau khi nhận được hai văn bản của nhóm các cổ đông sáng lập công ty Sabeco Pearl.
Đề nghị Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng chỉ đạo Tổng công ty Sabeco thoái 26% vốn góp, đồng thời đề nghị được mua lại phần vốn góp này.
Ông Vũ Huy Hoàng đã quyết liệt chỉ đạo Tổng công ty Sabeco đẩy nhanh thực hiện thủ tục thoái vốn và phê duyệt giá khởi điểm để đấu giá là 13.242 đồng một cổ phần.
Bị can Vũ Huy Hoàng còn không xem xét đánh giá chỉ tiêu quy hoạch kiến trúc của dự án đã được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận bổ sung thêm chức năng căn hộ ở.
Thoái toàn bộ 26% vốn góp của Tổng công ty Sabeco tại công ty Sabeco Pearl.
Bằng các thủ đoạn thực hiện hành vi phạm tội nêu trên của ông Vũ Huy Hoàng, quyền sử dụng khu đất.
Số 2, 4, 6 Hai Bà Trưng có diện tích 6.080 m2 bị dịch chuyển từ doanh nghiệp nhà nước sang doanh nghiệp tư nhân.
Hậu quả thiệt hại nặng nề, thất thoát lãng phí do hành vi phạm tội của bị can Vũ Huy Hoàng và đồng phạm gây ra cho ngân sách nhà nước trong công tác quản lý.
Khai thác và sử dụng khu đất số 2, 4, 6 Hai Bà Trưng xảy ra trong một thời gian dài.
Từ thời điểm ban hành quyết định giao đất cho thuê đất ngày 30 tháng 6 năm 2015 đến khi tội phạm bị phát hiện ngăn chặn.
Thời điểm khởi tố vụ án hình sự ngày 8 tháng 11 năm 2018 là đặc biệt lớn.
Cũng trong ngày 13 tháng 7, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của ba đối tượng về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Các đối tượng gồm Nguyễn Anh Ngọc sinh ngày 20 tháng 5 năm 1974, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
nguyễn hoàng trung sinh ngày hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn mười bốn trú tại phường bồ đề quận long biên thành phố hà nội

Phạm Quang Dũng sinh ngày 16 tháng 7 năm 1983, trú tại xã Tân Triều, thành phố Hà Nội.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một thời gian tích cực điều tra xác minh, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Sương.

đã điều tra làm rõ và bắt tạm ra mười một đối tượng đã dùng hông khí nguy hiểm như là dao

Kiếm, súng bắn đạn nhựa đuổi đánh nhau tại xã Quảng Yên.
Gây dối trật tự công cộng trong đợt cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, mặc dù đang thực hiện cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19, nhưng do mâu thuẫn từ trước.
Cho nên vào tối ngày 9 tháng 4 năm 2020, 11 đối tượng nói trên đã chuẩn bị hung khí hẹn đến địa điểm gần.
Ubnd xã Quảng Yên để đánh nhau.
Tại đây các đối tượng đã giàn trận đuổi đánh chém nhau và dùng súng bắn đạn nhựa bắn vào nhau.
Gây thương tích nhẹ cho nhiều đối tượng.
Chỉ đến khi bị lực lượng công an truy đuổi, các đối tượng mới vứt bỏ hung khí tại hiện trường và bỏ chạy.
Cho đến ngày 12 tháng 7, Công an huyện Quảng Sương đã điều tra làm rõ và tiến hành bắt tạm giam 11 đối tượng.
Trong vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn xã Quảng Yên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Sương đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, vào ngày hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đối tượng cầm đầu trong nhóm gây ra vụ hỗn chiến ở thành phố Buôn Ma Thuột đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và bước đầu khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ hỗn chiến trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước.
Giữa Thái Phi Trung sinh năm 1991, trú tại phường Tân Lập và Nguyễn Đoàn Tú Khoa sinh năm 1988, trú tại xã Cư Ê Bua.
Thành phố Buôn Ma Thuột, nên ngày 28 tháng 6, Khoa đã rủ hơn 30 thanh niên mang theo hung khí đến trước nhà Trung để đánh nhau.
Tại đây, Trung cũng rủ thêm 10 đối tượng sử dụng dao dựa, chai thủy tinh đựng xăng để tham gia đánh trả.
Quá trình đánh nhau làm hai đối tượng của nhóm Khoa bị thương tích nhẹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai xe ô tô, 12 cây dựa, một con dao.
Bảy chai thủy tinh có chứa xăng.
Đến nay, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố, bắt tạm giam hơn 20 đối tượng liên quan đến vụ hỗn chiến này.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Trung khai nhận.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ hai xe ô tô mười hai cây dựa một con dao mười hai cây dựa một con dao
ba cây dựa một con dao ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa ba cây dựa
Tại nhà của Trung, cơ quan công an thu giữ thêm hai khẩu súng và một số tài liệu liên quan đến vụ án.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc, truy bắt các đối tượng liên quan.
Đồn biên phòng Thuận chủ trì phối hợp với đội trinh sát đặc nhiệm và đoàn 2.
Bộ đội biên phòng vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển pháo trái phép.
Có tổng trọng lượng trên 60 kg.
Theo đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 7.
Tại bờ sông Sepol thuộc địa phận xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trong lúc tổ công tác đang tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Thì đã phát hiện hai đối tượng đang vác hai bao ni lông màu đen.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Trong lúc kiểm tra, một trong hai đối tượng lợi dụng địa hình hiểm trở và đêm tối đã bỏ chạy.
Lực lượng biên phòng đã nhanh chóng khống chế đối tượng còn lại là Đỗ Minh Long.
Sinh năm 1972, trú tại Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai bao ni lông bên trong có chứa 36 hộp nghi là pháo hoa.
Với tổng trọng lượng 65 kg.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận được một người không quen biết thuê vận chuyển số pháo trên.
Từ khu vực biên giới sông Sepol ra đến đường quốc lộ 9.
D huyện Hướng Hóa, đang trên đường vận chuyển thì đã bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Và hiện nay đồn biên phòng Thuận đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Vũ Đăng Minh sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại 51 Hùng Vương, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Vũ Văn Thiệu sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hải Thanh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Mai Cẩm Bài, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại đội 4 xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.